Bắt đầu từ 0 giờ ngày 29 tháng 6, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bước vào giai đoạn giãn cách xã hội.
Cùng với đó, hoạt động vận tải cũng được áp dụng các biện pháp đặc thù nhằm ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, kể từ 0 giờ sáng ngày 29 tháng 6 sẽ tạm dừng hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô theo tuyến cố định.
Hợp đồng, xe du lịch, xe taxi liên tỉnh từ Quảng Ngãi đi các tỉnh, thành phố và ngược lại.
Trừ các trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ, xe chở bệnh nhân, người hết thời gian cách ly, xe vận chuyển phục vụ phòng chống dịch và các trường hợp cấp thiết khác.
Nghiêm cấm các tổ chức cá nhân sử dụng xe ô tô cá nhân không kinh doanh vận tải từ 4 đến 9 chỗ để vận tải hành khách trái phép và không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đối với các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh có lộ trình đi qua tỉnh Quảng Ngãi thì không được dừng đỗ để đón trả khách.
Đồng thời chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.